Xin chào quý vị và các bạn.
Dự báo do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp có trục khoảng 25 cho đến 28 độ Vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp nóng ở phía tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Nên trong 3 ngày tới, thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ vẫn phổ biến là không mưa, có nắng nóng.
Nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 35 cho đến 38 độ, có nơi cao hơn trong ngày mùng 3.
Và ngày mùng 2 cũng như ngày mùng 4 sẽ thấp hơn một chút.
Độ ẩm tương đối thấp càng làm tăng thêm cảm giác khô nóng.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có thời tiết dịu hơn khu vực phía Đông.
Ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, do hội tụ gió trên cao vẫn còn duy trì.
Vì vậy, mưa rông vẫn xuất hiện ở trên diện giải rác trong ngày mai.
Về nhiệt độ, chỉ có riêng tại khu vực Nam Sơn La và Hòa Bình.
Có nhiệt độ cao là 35 cho đến 37 độ, còn lại các khu vực khác nhiệt độ không quá 35 độ.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt, với nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến là 36 cho đến 39 độ.
Có nơi trên 39 độ, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến là 40.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 cho đến 18 tiếng trong ngày.
Nắng nóng đến nắng nóng gay gắt sẽ tiếp tục duy trì ở phần phía bắc của khu vực.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận với nhiệt độ là 36 cho đến 39 độ.
Trong khi đó, phần phía Nam sẽ dịu hơn với nhiệt độ là 33 cho đến 36 độ.
Sau đó từ ngày năm tháng 7, khi hệ thống gây mưa ở các tỉnh phía Bắc ảnh hưởng đến Trung Bộ.
thì nắng nóng sẽ dịu hơn với nhật độ là ba mươi ba ba mươi sáu độ

Ở khu vực Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình trong ngày mai.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 7, gió mùa Tây Nam có xuống hoạt động mạnh dần lên.
Vì vậy, mưa rông cũng sẽ có xuống gia tăng ở trên khu vực, tập trung chủ yếu vào cuối ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ phổ biến là 31 cho đến 34 độ, sau đó giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Trong ngày mai, khu vực Nam Bộ có mưa vài nơi vào cuối ngày.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo sẽ có mưa rông.
Nhiệt độ trên duy trì khu vực ổn định cao nhất ở mức là 32 cho đến 35 độ.